Học trực tuyến kéo dài, cuộc sống có lắm xáo trộn, khó khăn, khiến nhiều học sinh rơi vào trạng thái lo âu buồn chán.
Nếu không được chia sẻ hỗ trợ kịp thời thì có thể dẫn đến những hệ lụy khó lường về tâm sinh lý.
Đây là chia sẻ của Thạc sĩ Đỗ Đình Đào, Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thọ.
Quận 4, thành phố Hồ Chí Minh khi đề cập đến những nguy cơ tiềm ẩn về đời sống tâm lý của học sinh trong thời gian vừa qua.
Chị Nguyễn Thị Thiên Nga, ngụ phường 7 quận Gò Vấp, tp Hcm cho biết.
Chị có hai con học lớp 6 tại trường trung học cơ sở Quang Trung, quận Gò Vấp.
Sau Tết, khi học sinh lớp 6 được đi học trở lại sau hơn một kỳ học trực tuyến tại nhà.
Hai con gái sinh đôi cùng học một lớp, nhưng khi đi học lại được một hai bữa.
Thì cô chị nhất quyết không chịu đến trường nữa, dành thời gian chở con đi chơi riêng, mẹ con tâm sự với nhau.
Cô bé mới cho biết là có cảm giác hoang mang lo lắng khi không theo kịp bài học.
Bị sốc vì chuyển đổi từ việc học trực tuyến qua học trực tiếp.
Cũng thời gian đó, khi vừa đi học lại là các con bước vào đợt kiểm tra học kỳ 1.
Điều này đã khiến cô bé gặp áp lực, lo lắng vì sợ điểm kém không làm được bài.
Áp lực điểm số kết quả học hành, áp lực trước mỗi đợt thi.
Và thỉnh thoảng có những mâu thuẫn bạn bè thầy cô cũng khiến học sinh mệt mỏi.
Dù cha mẹ không đặt quá nhiều mục tiêu, nhưng khi đi học, từ mỗi học sinh đã có áp lực riêng.
Khách quan từ việc học và cuộc sống hàng ngày.
Bà Nguyễn Thu Anh, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Nguyễn Tất Thành.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội cho biết những lo lắng khi chứng kiến những tác động tiêu cực.
Của dịch bệnh COVID-19 đối với học sinh và giáo viên của trường bà.
Từ đợt dịch đầu tiên năm 2020, khi hết giãn cách xã hội, học sinh trở lại trường.
Bà đã nhận thấy sự tương tác giao tiếp của các em với thầy cô, bạn bè.
Trong các hoạt động chung của nhà trường đều bị ảnh hưởng rất nhiều.
Bà Thu Anh cũng cho rằng ngày càng nhiều người.
Quan tâm sức khỏe thể chất nhưng chưa quan tâm sức khỏe tâm thần.
Bà nêu ví dụ có trường hợp một phụ huynh có con phải đi khám tâm thần ở Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Bác sĩ yêu cầu nhập viện điều trị ít nhất 10 ngày.
Thì ông bố tỏ ra không tin và cho rằng con mình nó giả vờ đấy.
Nó vẫn ăn mỗi bữa hai bát cơm, vẫn vào mạng xem TV bình thường, chỉ khi học thì mới kêu mệt.
Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Nêu con số của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trẻ em trên toàn cầu đang bị rối loạn tâm thần, trầm cảm, lo âu.
Tự vẫn đứng hàng thứ tư trong các nguyên nhân tử vong của trẻ em.
Trẻ em đang có khá nhiều áp lực, trong đó áp lực học tập là lớn nhất.
Sau đó là áp lực gia đình, các vấn đề về tác động của xã hội.
Đại diện vụ gia đình, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng cho rằng.
Việc có hơn 60% trẻ em gọi đến Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em nói đang bị áp lực học hành.
Nói bị bạo lực gia.
Hơn 30% nói bố mẹ không quan tâm, cho thấy cần có chương riêng về bảo vệ trẻ em trong gia đình.
Khi sửa luật hôn nhân và gia đình sắp tới.
Như vậy, liên quan đến sức khỏe tâm thần của trẻ em.
Ưu tiên số một là phải phòng ngừa thay vì điều trị.
Thứ hai là phải phát hiện, can thiệp sớm thì hiệu quả hơn.
Việc phát hiện sớm, can thiệp sớm các dấu hiệu sức khỏe tâm thần của trẻ em có vấn đề.
Không ai khác chính là cha mẹ các em, sau đó là giáo viên rồi mới đến cộng đồng.
Người phát hiện sớm là người có thể can thiệp tốt nhất.
Còn khi đến cơ sở y tế khám chữa bệnh đã là giai đoạn sau.